Hiện trường nơi xảy ra vụ việc là khu vực cống máng nước thuộc xóm 2 xã Hải Lộc, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Máng nước rộng 1,7 m, sâu 0,7 m, dưới lòng máng có vài vũng nước.
Tử thi nằm trong cống, đầu quay hướng bắc, chân quay hướng nam, chân trái thò ra ngoài miệng cống, lòng bàn chân và các ngón chân đã rụng, xương các ngón bàn chân đã vỡ nham nhở.
Phía dưới bàn chân trái phát hiện một chiếc quai hậu màu bạc. Chân phải tử thi vùi lấp dưới lớp bùn đất. Cùng.
Tử thi nằm úp, hai tay để trước ngực. Nạn nhân mặc áo thun ngắn tay, cổ tròn, mặc quần zip kaki.
Kiểm tra quần áo của nạn nhân phát hiện hai chiếc chìa khóa ở trong túi quần.
Xác định tìm thấy dấu vết hoặc vật chứng liên quan đến nạn nhân sẽ giúp cho quá trình điều tra sau này.
Nên chỉ huy lực lượng khám nghiệm chỉ đạo mở rộng khu vực khám nghiệm hiện trường ra toàn bộ cánh đồng nối giữa xóm 1.
Và xóm 2 xã Hải Lộc.
Việc khám nghiệm diễn ra tỉ mỉ, thận trọng với quyết tâm không bỏ lọt bất cứ một dấu vết nào dù là nhỏ nhất.
Mỗi dấu vết hay vật dụng được tìm thấy tại đây đều được các cán bộ khám nghiệm kiểm tra, trao đổi kỹ lưỡng trước khi kết luận có liên quan đến cái chết của nạn nhân hay không.

Kết quả khám nghiệm tử thi bước đầu ghi nhận tử thi là nữ, cao 1m58.
Mặc dù là nạn nhân chết lâu ngày, đang phân hủy mạnh, nhưng mà bằng các biện pháp nghiệp vụ và bằng sự quyết tâm của anh em trong cái đoàn khám nghiệm thì chúng tôi cũng đã thu được một cái dấu vết đường vân đủ.

Tiến hành giải phẫu tử thi phát hiện phế quản chứa nhiều bùn đất, lục phủ ngũ tạng đang trong quá trình phân hủy, đốt sống cổ bị lệch đốt số 3 và số 4.
Sơ bộ xác nhận định nguyên nhân chết của nạn nhân là do ngạt nước và có các dấu hiệu tác động ngoại lực ở vùng cổ và vùng vai.
Qua màu tóc, độ mòn của răng và trang phục trên người tử thi, lực lượng khám nghiệm nhận định nạn nhân khoảng ngoài 30 tuổi, thời gian tử vong cách thời điểm người dân phát hiện vụ việc từ 10 cho đến 20 ngày.
Răng của tử thi được thu giữ để tiến hành xét nghiệm ADN.
Bộ phận khám nghiệm hiện trường cho đến lúc này vẫn không giữ được thêm một dấu vết hay vật chứng nào.
Tại cuộc họp báo cáo kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, lực lượng kỹ thuật hình sự đặt nghi vấn có khi nào nạn nhân sử dụng chất kích thích dẫn đến mất kiểm soát rồi tự tìm đến cái chết.
Để lý giải nghi vấn trên, các mẫu phủ tạng của nạn nhân được gửi lên Viện Pháp Y Quốc gia và Viện Khoa học Hình sự đều giám định đầu chất và vi thể.

Điều này khiến tâm lý hoang mang, lo sợ trong quần chúng nhân dân xã Hải Lộc tăng lên theo cấp số nhân, đồng thời gia tăng áp lực lên cơ quan điều tra. Đây là khu vực là làm ăn chân.

điều này khiến tâm lý hoang mang lo sợ trong trung quân dân dân xã hải lộc tăng lên cơ quan điều tra
Có nghe thấy một cái tiếng xe máy đi lại qua lại mấy lượt ở cái đường cánh đồng đó.
Người này cung cấp thêm là khi anh ta chiếu đèn pin về phía chiếc xe thì người ngồi trên xe lập tức chuyển hướng.
Đối với cơ quan điều tra thì thông tin trên được ví như hạn hán gặp mưa rào.
Trong một cái buổi.
Đêm muộn, cách cái thời điểm phát hiện tử thi khoảng khoảng 10 ngày thì có nghe thấy một cái tiếng xe máy đi lại qua lại mấy lượt ở cái đường cánh đồng đó.
Tiếp tục tìm hiểu kỹ hơn thì người báo tin lại không thấy biển số xe.
Cũng như gương mặt của người điều khiển xe vì do trời tối cũng như khoảng cách tiếp xúc quá xa.
Hy vọng tìm ra manh mối của vụ án vừa nhen nhóm mở ra lại nhanh chóng bị dập tắt.
Kết quả này có phần ảnh hưởng đến tinh thần của tập thể cán bộ.
Đặc biệt là khi công tác thẩm vấn và xác minh di biến động của những đối tượng nằm trong tầm ngắm vẫn chưa có đáp án cuối cùng.
Từ hàng trăm đối tượng thuộc diện quản lý của công an huyện Hải Hậu.
Sau khi rà soát, ban chuyên án đã loại dần và tập trung chủ yếu vào số lượng cư trú tại xã Hải Lộc và hai xã lân cận.
Tiếp tục xác minh sâu và chứng minh những tài liệu đã thu thập được.
Cơ quan điều tra đã có cơ sở giải nghi cho phần lớn đối tượng.
Danh sách lúc này chỉ còn lại hai đối tượng.
Đối tượng thứ nhất là Nguyễn Văn A, 20 tuổi, sinh sống tại xã Hải Lộc.
Người này chưa có công ăn việc làm vì mới trở về địa phương sau thời gian chấp hành án phạt tù.
Ngoài lý lịch tiền án tiền sự thì thanh niên này lọt vào tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Còn bởi thời gian trong và sau khi vụ án được phát hiện, anh ta nhiều lần vắng mặt tại địa phương không rõ lý.

Đối tượng thứ hai là Đặng Tê, sống tại xã kế bên, từng có tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Theo nguồn tin bí mật thì người này có nhiều biểu hiện bất minh kể từ khi vụ án xảy ra.
Đáng ngờ nhất là Tê thường sang xã Hải Lộc thăm dò tin tức về tiến trình điều tra vụ án.
Quá trình thẩm vấn hai đối tượng hiểm nghi vẫn diễn ra căng thẳng, quyết liệt.
Trong khi cơ quan điều tra chưa có chứng cứ trực tiếp để buộc tội thì hai đối tượng một mực khẳng định không liên quan đến vụ án.
Với tôn chỉ không để lọt tội phạm nhưng cũng không làm oan sai người vô tội.
Cơ quan điều tra một mặt tiếp tục đẩy mạnh đấu tranh thực hiện.
Mặt khác, cử cán bộ điều tra thu thập chứng cứ ngoại phạm.
Của T và A.
Quay trở lại việc giám định ADN, số gia đình đến trình báo nghi là người thân mất tích.
Bộ phận kỹ thuật hình sự kết luận giữa nạn nhân và những người đến trình báo không có chung huyết thống.
Vì vậy, hy vọng tìm ra danh tính nạn nhân thêm một lần nữa bị dập tắt.
Không phải vì vậy mà mình chịu bó tay.
Chúng tôi đã thống nhất với lại trong ban chuyên án đánh giá các cái tài liệu chứng cứ, các cái thông tin thu thập tài liệu được.
Và mình phải có những cái hướng điều tra cho nó sát.
Tiếp tục giả soát, tiếp cận đối tượng thuộc diện ly hôn và có quan hệ tình cảm phức tạp trên toàn xã Hải Lộc.
và một số đối tượng thực hiện ly hôn và có quan hệ tình cảm phức tạp trên toàn xã hải lộc
Báo về ban chuyên án danh sách 5 đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Xác minh sâu 5 đối tượng trên, cơ bản có tài liệu giải nghi cho 4 người.
Đối tượng duy nhất còn nằm lại trong danh sách là một công dân của xóm 1 xã Hải Lộc.
Riêng về đối tượng Vũ Đức Giang thì nó có một số những cái đặc điểm nổi bật và đưa vào diện nghi vấn hơn.
điều một là diện nghi vấn
Đối tượng này đã từng bỏ vợ.
Và cái thứ hai, qua cụ thể qua cái nguồn tin của chúng dân thì thứ nhất là có quan hệ cái tình cảm phức tạp.
Tài liệu từ công an huyện Hải Lộc cho thấy Vũ Đức Giang có công ăn việc làm tương đối ổn định.
Với mức thu nhập khá và chưa có tiền án tiền sự.
Sau khi ly hôn vợ năm 2013, Giang sống cùng bố mẹ và con gái 5 tuổi.
Nguồn tin từ những người sống gần nhà Giang cho hay anh này có quan hệ với nhiều phụ nữ.
Có người từng được Giang đưa về giới thiệu với gia đình nhưng chưa có mối quan hệ nào tiến tới hôn nhân.
Tiến hành xác minh sâu tâm lý cũng như thời gian biểu của Vũ Đức Giang trong và sau vụ việc thì chưa thấy nổi lên dấu hiệu nghi vấn.
Nếu như việc khoanh vùng được đối tượng nghi vấn trước đó được xem là làn gió mát xoa dịu cơn nóng áp lực.
Đã bủa vây các thành viên ban chuyên án từ lúc bắt tay vào vụ việc.
Làm nhen nhóm hy vọng và hứng khởi để cán bộ chiến sĩ tiếp tục dốc hết tâm trí cho hành trình chứng minh tội phạm.
Thì nay, với việc chưa tìm thấy điểm sáng nào sau một quá trình dài xác minh, thẩm vấn số đối tượng nghi vấn.
Một lần nữa không khí căng thẳng lại bao trùm lên những cán bộ điều tra.
Đặc biệt là khi có tài liệu chứng minh sự ngoại phạm của T và A.
Lúc này, danh sách nghi vấn chỉ còn lại Vũ Đức Giang.
Nhưng chỉ với những tài liệu với mối quan hệ tình cảm phức tạp.
Thì làm sao có đủ căn cứ để kết luận Giang có liên quan đến vụ án.
Hướng điều tra danh tính nạn nhân đến nay vẫn chưa có thông tin mới.
Chỉ huy toàn lực lượng của ban chuyên án đã dồn vào hướng điều tra.
Truy tìm thủ phạm gây án, từ đó truy ngược lại danh tính nạn nhân.
Song cả hai hướng điều tra đều chưa có tín hiệu khả quan.
Thực ra thì nếu nói bi quan thì chúng tôi cũng không bi quan.
Nhưng mà cái trăn trở và cái lo lắng thì có.
Bởi vì là trước một cái vụ án.
Có tính chất nghiêm trọng như vậy, gây hoang mang trong dư luận nhân dân như thế.
Thì chúng tôi động viên anh em là không quản ngại.
Dù có một tia hy vọng cũng vẫn phải xác minh làm cho rõ.
Quá trình tiếp cận người quen thân với Vũ Đức Giang, trinh sát nắm được thông tin.
Hầu hết các mối quan hệ của Giang đều bắt nguồn từ mạng xã hội.
Tiến hành xác minh các mối quan hệ của Giang qua mạng xã hội, cơ quan điều tra phát hiện.
Anh ta thường nhắn tin tình cảm với một tài khoản Facebook có tên Như Anh.
Điểm khiến các trinh sát đặc biệt lưu tâm là từ ngày 16 tháng 11 năm 2013.
Tài khoản Facebook Như Anh còn hoạt động, nhưng từ đó đến nay thì không cập nhật.
Thông qua các mối quan hệ bạn bè của tài khoản Facebook như anh.
Các trinh sát đã xác minh được chủ tài khoản tên thật là Nguyễn Thị Hằng, quê quán Nam Định.
Chị Hằng là nhân viên phục vụ tại một quán ăn.
Nhanh chóng, các trinh sát đã tiếp cận được nơi làm việc và thuê trọ của chị Hằng.
Tại đây các trinh sát được biết.
Chị Hằng sinh năm 1978, trú tại xã Hải Lý, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Manh mối mới nhất về vụ án nhanh chóng được báo về ban chuyên án.
Không bỏ qua bất kỳ chi tiết nào dù là nhỏ nhất có liên quan đến vụ án.
Chỉ huy lực lượng điều tra lập tức chỉ đạo một mũi trinh sát di chuyển đến xã Hải Lý.
Xác minh về công dân có tên là Nguyễn Thị Hằng.
đồng thời gian lệnh cho tổ công tác tại hà nội tiếp tục khai thác sâu câu mối quan hệ của người phụ nữ nói trên
Những người sống cùng khu trọ với Nguyễn Thị Hằng cho biết, lần cuối cùng họ nhìn thấy Hằng là cuối giờ chiều ngày 16.

những ngày sau đó hằng không liên lạc cũng không quay lại nhà trọ
tổng hợp các thông tin từ trước đến nay về vụ án các điều tra viên nhận thấy có một số điểm trùng khớp
Các thông tin từ trước đến nay về vụ án, các điều tra viên nhận thấy có một số điểm trùng khớp.
Thứ nhất, ngày Hằng bỏ đi khá sát với thời gian tử vong của nạn nhân trong vụ án.
Thứ hai, một người dân xã Hải Tiến đã khai với cơ quan điều tra.
đến ngày mười sáu tháng mười một năm hai nghìn mười bảy ngài thấy tiếng xe máy đi lại nhiều vòng quanh khu vực cánh đồng nơi sau này phát hiện sát chết không rõ danh tính
đến ngày mười sáu tháng mười một năm hai nghìn mười bảy ngài thấy tiếng xe máy đi lại nhiều vòng quanh khu vực cánh đồng nơi sau này phát hiện sát chết không rõ danh tính

Các điều tra viên đã cung cấp ảnh chụp trang phục của tử thi phát hiện.
Ở xã Hải Lộc để những người quen biết chị Hằng nhận diện.
Thì có người xác nhận đó chính là trang phục của chị Hằng.
Đã mặc vào chiều ngày 16 tháng 11.
Để chứng thực lời khai của các nhân chứng.
Cơ quan điều tra sử dụng vật chứng tiếp theo là hai chiếc chìa khóa.
Tìm thấy trong người nạn nhân để tra vào ổ khóa phòng trọ của chị Hằng.
Thì chiếc khóa bật mở.
Từ kết quả điều tra xác minh trên.
Ban chuyên án có cơ sở tin rằng.
Chị Nguyễn Thị Hằng và nạn nhân xấu số tại Cống Bi là một người.
Tuy nhiên, để chắc chắn hơn.
Cơ quan điều tra quyết định.
Trưng cầu giám định dấu vết đường vân của công dân Nguyễn Thị Hằng.
Và dấu vết đường vân thu giữ từ nạn nhân.
Của vụ án.
Thì chúng tôi cũng đã tiến hành giám định khẩn trương.
Và qua giám định thì chúng tôi đã khẳng định được.
Dấu vết mà.
Thu tại tử thi.
Dấu vết đường vân công nghệ tử thi.
Trùng khớp với lại.
Cái dấu vết đường vân của công dân Nguyễn Thị Hằng.
Đây chính là cơ sở khoa học.
Để cơ quan điều tra công an tỉnh Nam Định.
Kết luận nạn nhân tử vong tại Cống Bi.
Xóm 1 xã Hải Lộc.
Huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Chính là công dân Nguyễn Thị Hằng.
Sinh năm 1978.
Chú tại xã Hải Lý, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Đã có chồng.
Tuy nhiên là hai vợ chồng dạng gần như ly thân.
Và cũng đã có con.
Và đã xây dựng gia đình rồi.
Tuy nhiên là chị Hằng thì.
Là làm nghề lao động tự do.
Thường xuyên là không có mặt tại.
Thường xuyên không ở nhà.
Tiến hành xác minh sâu các mối quan hệ của nạn nhân.
Thì thấy chị Hằng có nhiều mối quan hệ tình cảm.
Chủ yếu bắt nguồn từ mạng xã hội.
Tuy nhiên, trước thời điểm được cho là mất tích.
Nguyễn Thị Hằng thường xuyên trò chuyện.
Qua lại với Vũ Đức Giang.
Vũ Đức Giang được mời đến cơ quan điều tra.
Để làm sáng tỏ mối quan hệ với Nguyễn Thị Hằng.
Giang cho biết.
Không quen ai có tên như vậy.
Cơ quan điều tra công khai một số đoạn hội thoại.
Giữa Giang và Hằng.
Thì Giang thừa nhận.
Đó là nội dung tin nhắn giữa anh ta.
Với một người bạn quen biết qua mạng xã hội.
Tuy nhiên, người bạn đó không công khai.
Tên tuổi, địa chỉ.
Và hai người cũng chưa gặp trực tiếp.
Những lời khai của Vũ Đức Giang.
Không sai với thực trạng kết bạn.
Qua mạng xã hội hiện nay.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra vẫn linh cảm.
Thấy những điểm bất ổn trong mối quan hệ này.
Điều tra viên quyết định công khai nạn nhân tử vong.
Gần khu vực nhà Giang.
Chính là Nguyễn Thị Hằng.
Người đứng sau tài khoản Facebook Như Anh.
Lúc này Vũ Đức Giang có phần bất ngờ.
Nhưng ngay sau đó lại cho rằng.
Đó chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên.
Trong lúc công tác vận động.
Thuyết phục vẫn diễn ra.
Thì một tổ điều tra khác.
Nhận nhiệm vụ bí mật khám xét nơi ở của Vũ Đức Giang.

Quả trên gác xếp của ngôi nhà.
Thành viên tổ điều tra tìm thấy một điện thoại iPhone.
Và một máy tính sách tay.
Được cất giấu tại một vị trí kín đáo.
Nghi ngờ đây là vật bất minh.
Chỉ huy tổ khám xét quyết định.
Cho kiểm tra nhanh tại chỗ.
Và kết quả là trong máy tính.
Còn lưu giữ hình ảnh của một phụ nữ.

Tài liệu trên nhanh chóng được đưa ra.
Để những người thân quen với Hằng nhận diện.
Thì họ đều khẳng định.
Điện thoại và máy tính xách tay.
Là những vật dụng.
Mà Nguyễn Thị Hằng đã sử dụng trước khi mất tích.
Sau khi đã chứng minh được.
Đây là tài sản của nạn nhân.
Cơ quan điều tra sử dụng tài liệu trên.
Để đấu tranh với Vũ Đức Giang.
Lúc này Giang không thừa nhận.
Nhưng sau đó không lý giải được.
Vì sao tài sản của Nguyễn Thị Hằng?
Lại được cất giấu tại nhà anh ta.
Thì cái quá trình đấu tranh rất là khó khăn.
Nên là không có nhân chứng.
Tài liệu trực tiếp gì về cái việc đó.
Thì qua công tác đấu tranh ban đầu.
đối tượng ngoan cố
Thì rất là có đấu tranh.
Nhưng sau đội chúng tôi phối hợp.
Với công an huyện Hải Hậu.
Và nghiên cứu rất kỹ về nhân thân.
Của đối tượng.
Chúng tôi cùng đội hình sự công an huyện Hải Hậu.
Để khai thác sâu vào việc đó.
Sau đó thì từ những cái việc tỉ mẩn như vậy.
Thì đối tượng mới.
Yang.
Và cái chứng cứ mà áp vào cho đối tượng biết.
Thì đối tượng mới quy phục.
Và nhận tội.
cuối năm hai nghìn mười sáu
Nguyễn Thị Hằng khi đó giới thiệu tên Loan.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Kết bạn với Vũ Đức Giang qua mạng xã hội.
Sau đó cả hai nhắn tin qua lại được.

Giang ngỏ ý muốn tiến tới hôn nhân.
Và Hằng đồng ý.
ngày mười sáu tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Giang lên Hà Nội đón Hằng về Hải Hậu.
Ra mắt gia đình.
Trên đường, Giang phát hiện Hằng còn nhiều mối quan hệ khác cùng lúc với mình.
Và mâu thuẫn bắt đầu nảy sinh.
Khi Giang tỏ ý phàn nàn về lối sống của Hằng.
Thì chị này lập tức đòi chấm dứt quan hệ.
Rồi vùng vằng bỏ đi.
Mặc Giang năn nỉ níu kéo.
Bực tức, Giang dùng tay quặt cổ không cho Hằng đi tiếp.
Vài phút sau không thấy Hằng phản ứng.
không thấy hằng phản ứng
Ra thì Hằng đổ người xuống đất.
Lay gọi nhưng không thấy Hằng trả lời.
Tưởng Hằng đã tử vong.
Giang đưa nạn nhân lên xe máy.
Chở đi phi tang.
Đi được một đoạn thì gặp người soi đèn pin.
Sợ bị phát hiện, Giang quay xe về chỗ cũ.
Sau đó Giang giấu Hằng vào trong cống bi.
Rồi trở về nhà lấy điện thoại.
Máy tính xách tay của nạn nhân.
Khi mà bị can Giang kẹp cổ chị Hằng.
Như vậy thì đã làm cho chị Hằng ngạt thở và.
Và ngất xỉu.
Như vậy là và lúc đấy là chị Hằng chưa tử vong.
Chưa tử vong hẳn.
Thì khi mà Giang kéo chị Hằng xuống dưới mương nước.
Và nhét vào trong cống.
Thì lúc đó là chị Hằng mới tử vong.
Những ngày sau khi gây án.
Cho đến khi xác Hằng được người dân phát hiện.
Giang vẫn sinh hoạt bình thường tại địa phương.
Vì không tin cơ quan điều tra có thể lần ra hắn.
Nhưng điều hắn không thể ngờ tới.
Giờ đã thành hiện thực.
Lúc này đối diện với sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Vũ Đức Giang mới ân hận, tiếc nuối.
Trị nghiêm minh trước pháp luật, đồng thời trả lại công lý cho người bị hại.